Không khỏi lo lắng. Hành vi gây thương tích cho người khác, cướp đi sinh mạng người khác, làm tổn hại chính bản thân mình hay bất cứ vì lý do gì cũng sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Khoảng 20 giờ ngày 24 tháng 10, tại quán cắt tóc gội đầu ở phố Nguyễn Gia Thiều, thành phố Bắc Ninh đã xảy ra vụ trọng án khiến hai nạn nhân gục tại chỗ.
Nghi phạm Phan Thanh Hoàng quê ở tỉnh Tuyên Quang dùng hung khí xông vào quán cắt tóc gội đầu truy sát bạn gái cũ và người bạn trai mới.
Vụ việc khiến nạn nhân nữ tử vong, còn nạn nhân nam trong tình trạng nguy kịch.
Cũng trong ngày 24 tháng 10, một bạn gái sinh năm 1993 được phát hiện tử vong tại nhà bạn trai tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trên đầu có vết thương nghi đạn bắn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định bạn trai đã từng có một đời vợ, chính là nghi phạm nổ súng sát hại nạn nhân.
Và cách đây không lâu là vụ giết người tình dã man trên phố Hàng Bài, Hà Nội rồi tự sát không thành cũng làm rúng động dư luận.
Hậu quả từ những phút ghen tuông mù quáng đã khiến người họ từng yêu thương ra đi mãi mãi, bản thân phải trả giá đắt cho hành động tàn bạo. Ừ, nhà Phật nó là cái tâm tham, đầu tiên là tâm tham chứ không phải là yêu đương gì cả. Yêu là phải cho đi, yêu là phải vì người khác. Nhưng đây chỉ giữ lại cho mình, coi bạn tình như một vật sở hữu của mình. Và khi vật sở hữu đứng trước.
Khả năng bị mất đi thì các đối tượng giữ bằng mọi giá, giữ bằng tất cả những cái thứ mà họ có. Thế và đồng thời cái tâm tham nó kích động cái tâm sân, là sự nóng giận, nóng nảy.
Và dưới cái sự chi phối của tâm si, tức là sự ngu dốt, nên nhiều người đã tìm đến cái hành vi bạo lực để giải quyết cái bức xúc trong tâm lý của mình.
Các chuyên gia tâm lý cho rằng phần lớn tâm lý của thủ phạm chứa đựng sự ích kỷ.
Nhiều đối tượng coi người yêu, vợ hoặc chồng mình như vật sở hữu.
Khi cuộc tình đứng trước nguy cơ tan vỡ hoặc do ghen tuông sau chia tay, người bạn tình của mình có người mới.
Thì sự ghen tuông trỗi dậy, đối tượng mượn danh tình yêu để trả thù.
Trong người nó bốc lên rồi thì tốt nhất là hãy dừng tiếp xúc với đối tượng mà đang gây ra sự ức chế của mình.
Ta chuyển cái thân của ta sang làm một cái việc khác, sang một hoạt động khác, cách thoát ly khỏi cái đối tượng gây ức chế.
Chẳng như chúng ta đi rửa mặt, đi tắm, đi chạy bộ, đi làm cái gì đó thì lập tức chúng ta sẽ cái cơn giận nó sẽ lắng xuống.
Để giảm thiểu những vụ án đau lòng, các nhà tâm lý cho rằng cần phải tuyên truyền phổ biến giáo dục.
Pháp luật để nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn những hành vi nóng nảy, mất bình tĩnh, sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Và hơn hết, mỗi người cần phải biết kiểm soát cảm xúc của mình.
Để hạn chế những vụ việc đáng tiếc xảy ra như thời gian vừa qua.
Nhiều chuyên gia cho rằng giới trẻ cần hướng đến yêu và sống tích cực hơn.
Mỗi người phải học cách tự điều chỉnh cảm xúc, hành vi của chính mình để vượt qua những áp lực.
Tránh để xảy ra những sự việc đau lòng bắt nguồn từ yêu đương.
Ghen tuông mù quáng.
Điều khiển xe ô tô gây tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Vi Văn Duy, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị tạm giữ hình sự.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 10, Văn Duy một mình điều khiển xe ô tô con nhãn hiệu.
Toyota Vios di chuyển trên đường quốc lộ 4B. Khi đến đoạn đường thuộc thôn Na Dương, phố 2.
Thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình thì gặp xe ô tô tải đi ngược chiều.
Do bị ánh đèn xe ngược chiều làm loa mắt.
Nên Duy đánh lái sang phải và chạm với một người phụ nữ đang dắt xe mô tô và hai người phụ nữ đứng cạnh xe.
Tiếp đó chiếc xe ô tô đâm vào gốc cây to cạnh đường rồi dừng lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một người tử vong, hai người bị thương phải đi viện cấp cứu.
Sau khi sự việc xảy ra, Vi Văn Duy bỏ xe lại và đi bộ rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 31 tháng 10, Duy đến công an thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình trình diện.
Thưa quý vị, 10 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
An ninh trật tự được bảo đảm, không có tội phạm hoạt động theo kiểu băng nhóm.
Không có tụ điểm phức tạp về ma túy, cờ bạc, không xảy ra các vụ việc nghiêm trọng.
Góp phần tạo môi trường thuận lợi phục vụ xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Tháng 8 năm 2022, Công an quận Đồ Sơn nhận được đơn trình báo của nhân dân.
Về vụ việc có dấu hiệu giữ người trái pháp luật trên địa bàn.
Qua điều tra, công an quận Đồ Sơn đã nhanh chóng xác minh ba đối tượng gồm Đặng Văn Dũng.
Bùi Thị Phương và Vũ Thị Hiền có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Nạn nhân là cháu bé sinh năm 2020, chưa có giấy khai sinh, là con đẻ của Vũ Thị Hiền.
Cũng trong tháng 8 năm 2022, Công an quận Đồ Sơn phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người Trường được 15 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng 6,62 gram.
Những cái khó khăn của ở Đồ Sơn mà trong thời gian qua đó là cái sự hiểu biết pháp luật của người dân là chưa cao.
Các đối tượng bây giờ các thủ đoạn hết sức là tinh vi và có nhiều cái hành vi thủ đoạn để che giấu tội phạm của mình.
Bên cạnh đó là.
Những đối tượng là ở tỉnh ngoài tới nên là cái việc mà nắm bắt về lý lịch rồi là di biến động các đối tượng là hết sức phức tạp. Chủ động nắm chắc tình hình địa bàn để rà soát, xác định những vấn đề trọng điểm cần tập trung giải quyết.
Thời gian qua, các đội nghiệp vụ công an quận phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an phường.
Cùng với các ban ngành đoàn thể làm tốt công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác và có biện pháp phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm tệ nạn xã hội. Cách đây hơn năm thì có thể có, đánh nhau cũng có đấy. Nói chung là hay đua xe có, hay là tranh giành nhau địa bàn cũng có đấy. Địa bàn tức là địa.
Bàn buôn bán đấy của dân trong này đấy thì cũng có, nhưng mà nói chung là rồi là cái mất.
An ninh trong cái xe cộ cũng có đấy. Thế nhưng mà nói chung là phường, quận người ta cũng có, tức là kết hợp giữa cả công an phụ trách cái khu này thì cùng với lại cái bảo vệ khu phố này, họ làm thường xuyên, tối thì có đi tuần, tất cả thứ chính là kết hợp nhiều vấn đề, cho nên là trong năm nay thì cái lượng nó xuống hẳn, tức là nó đảm bảo hơn hẳn.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy lãnh đạo công an quận Đồ Sơn vẫn tiếp tục tham mưu cho chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các phường.
Làm tốt công tác nắm tình hình từ cơ sở, nhất là công tác tuần tra, chốt điểm, mật phục.
Để đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ngay từ cơ sở.
Với sự nỗ lực của lực lượng công an, sự hưởng ứng tích cực của các ban ngành đoàn thể và nhân dân.
Đã đảm bảo bình yên trong mỗi khu dân cư, tổ dân phố.
Lực lượng công an quận Đồ Sơn đang tiếp tục phấn đấu hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Giữ vững tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội, dần trở thành điểm tựa vững chắc.
Đáng tin cậy cho nhân dân, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của quận Đồ Sơn.
Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 7.
Vào hồi 10 giờ ngày 1 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 115,9 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong khoảng 24 đến 48 giờ, bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau suy yếu thành vùng áp thấp.
Trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, rất ít khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 2 tháng 11, mực nước triều tại khu vực ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Duy trì ở mức cao, độ cao sóng ven biển giao động từ 2 tới 3 mét, có lúc trên 3 mét, biển động.
Vùng biển ngoài khơi sóng cao 2 4 mét, biển động.
Do ảnh hưởng của chiều cường kết hợp sóng lớn, khu vực ven biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Có khả năng xảy ra ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ sạt lở bờ biển.